Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao đã tổ chức buổi tọa đàm.
Doanh nghiệp làm thế nào để chuyển đổi số nhằm giúp cho doanh nghiệp sử dụng dữ liệu và công nghệ số.
Để tạo ra những cơ hội, doanh thu và giá trị mới.
Trong bối cảnh cách mạng 4.0 đang lan tỏa, doanh nghiệp không thể chờ đợi đến lúc lớn mạnh.
Hay đủ tiềm lực mới ứng dụng công nghệ số.
BSA đã và đang chủ động thực hiện nhiều hoạt động nâng cao nhận thức doanh nghiệp.
Trong vấn đề chuẩn hóa, chuyển đổi số.
Đặc biệt, các chuyên gia sẽ tham gia hỗ trợ lộ trình tiếp cận giải pháp này.
Bằng những bước chuẩn bị cũng như triển khai chuyển đổi số cơ bản đầu tiên.
Chuyển đổi số đòi hỏi sản xuất thông minh thông qua ứng dụng công nghệ số, trí tuệ nhân tạo.
Tuy nhiên, có dữ liệu rồi, doanh nghiệp cần giải pháp biến dữ liệu thành công cụ hiệu quả.
Trong hoạt động sản xuất kinh doanh cũng như điều chỉnh các giá trị.
Xác định giá trị dựa vào nhu cầu khách hàng.
Chuyển đổi số tốn kém chi phí, nhưng doanh nghiệp có thể lựa chọn ứng dụng.
Những công nghệ phù hợp với nhu cầu tài chính và năng lực công ty.
Đồng thời, quan trọng hàng đầu vẫn là xây dựng cơ sở dữ liệu.
Và vấn đề này không cần nhiều chi phí.